hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Động sản giá trị để có tiền nộp phạt, trong bối cảnh các công ty bảo hiểm đều từ chối bảo lãnh cho khoản phạt quá lớn như vậy. Đồng minh ca ngợi Donald Trump thắng lợi trong vụ kiện ở New York, nói cuộc chiến pháp lý đang tạo đòn bẩy cho ông tranh cử.
Stephen Bannon, cựu quan chức Nhà Trắng và từng điều hành chiến dịch tranh cử năm 2016 của Donald Trump, bình luận vào ngày 25 tháng 3.
Ông Trump tái xuất thành công và dẫn đầu cuộc bầu cử là nhờ gần một nửa chiến dịch vận động diễn ra trong tòa án.
Truyền thông cả thế giới phải đưa tin về ông ấy.
Bannon chỉ trích những vụ kiện, điều tra và truy tố liên tiếp nhắm vào ứng viên Đảng Cộng Hòa là cuộc chiến pháp lý nhằm ngăn Trump trở lại Nhà Trắng.
Dù vậy, cựu cố vấn chính trị của Trump tin rằng chiến thuật này đang vô tình tăng tần suất cựu Tổng thống Mỹ xuất hiện miễn phí trên truyền thông.
Cuộc chiến pháp lý đã trở nên vô dụng, thậm chí trở thành một phần quan trọng trong chiến dịch tranh cử của ông Trump.
Jonathan Turley, giáo sư luật Đại học George Washington, thường xuyên ủng hộ Trump trên Fox News đánh giá.
Trong khi thẩm phán Arthur Engoron quyết buộc Trump bỏ ra 454 triệu USD, còn Tổng trưởng lý Letitia James đòi tịch thu những tài sản đắt giá nhất.
Trump đã thắng lợi rõ rệt với mức bảo lãnh thấp hơn.
Turley cho rằng giới công tố viên và chính trị gia thuộc Đảng Dân Chủ đang hoảng loạn với quyết định của Tòa phúc thẩm New York.
Mức bảo lãnh giảm hơn 60% giúp ông Trump trước mắt bảo vệ được tài sản và mở đường để ông Trump tranh luận nhằm tiến tới đảo ngược phán quyết của thẩm phán Engoron.
Tòa phúc thẩm New York cũng cho phép Eric Trump và Donald Trump Jr., hai người con của cựu tổng thống, trở lại công việc điều hành tập đoàn trong quá trình kháng cáo.
Tờ lời bình luận, hàng loạt vụ kiện dân sự và truy tố đã đẩy ông Trump vào cảnh phải chạy liên tục từ tòa án này sang tòa án khác.
Nhưng dường như ông ấy cảm thấy thích thú với mọi khoảnh khắc hầu tòa.
Sau mỗi quyết định truy tố, Trump lại càng nổi tiếng.
Cuộc chiến pháp lý không làm khó được Trump, thậm chí ông ấy đang như cá gặp nước.
Một tin vui nữa dành cho cựu Tổng thống Mỹ là tình hình tài chính của ông đang có dấu hiệu được cải thiện.
Sau vụ sáp nhập thành công giữa công ty truyền thông xã hội Trump Media and Technology Group và công ty Digital World Acquisition Corp.
Đưa ra giá trị tài sản dòng của ông Trump từ 4 tỷ lên khoảng 6,5 tỷ USD.
Vụ sáp nhập này cũng bất ngờ đưa ông lọt top 500 người giàu nhất thế giới theo bảng xếp hạng Bloomberg Billionaire Index.
Trước những phán quyết của tòa án, ông Donald Trump không giấu được những niềm vui.
Ông dành những lời khen có cánh cho những người đã đưa ra phán quyết có lợi cho ông, đồng thời không quên chỉ trích đối thủ.
Ông Trump nói phát biểu trước tòa.
Chúng tôi đánh giá cao và tôn trọng quyết định phúc thẩm và tôi nghĩ chúng tôi sẽ làm tốt hơn trong thời gian tới.
Nhưng ông Trump cùng ngày lại thất bại trong nỗ lực hoãn xử vụ kiện về cáo buộc chi tiền bịt miệng ngôi sao khiêu dâm Stormy Daniels.
Ém thông tin bất lợi khi tranh cử năm 2000.
Thẩm phán tòa tối cao bang New York Juan Merchan bác bỏ lập luận từ luật sư đại diện cựu tổng thống.
Ấn định bắt đầu xét xử vào ngày 15 tháng 4.
Những diễn biến trên phần nào cho thấy tình thế khó lường của Trump khi vừa là ứng viên.
Tổng thống vừa là bị cáo.
Khoảng thời gian từ nay đến ngày bầu cử tháng 11 được giới quan sát đánh giá sẽ không thể dễ chịu với cả ông Trump cũng như cử tri Mỹ.
Thay vì tập trung vận động tranh cử, ông Trump giờ đây cần chuẩn bị để trình diện tòa từ ngày 15 tháng 4.
Quá trình xét xử ít nhất 6 tuần và ông sẽ phải có mặt tại tòa 4 ngày mỗi tuần, trừ các thứ tư.
Ông Trump nói khi chuẩn bị bước vào tòa tối cao New York sáng ngày 25 tháng 3.
Làm sao có thể tranh cử khi phải ngồi tại tòa Manhattan cả ngày?
Tôi lúc này lẽ ra phải ở Nam Carolina.
Tôi không nên phải ngồi trong tòa án.
Hôm 26 tháng 3, thẩm phán John Merchan cấm cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đưa ra các tuyên bố công khai nhằm vào nhân chứng.
Nhân viên tòa án, bồi thẩm đoàn, công tố viên trong vụ xử chi tiền bịt miệng ở New York.
Giải thích cho quyết định trên, thẩm phán Merchan đã dẫn những bình luận trước đây của cựu Tổng thống Trump về bản thân.
Và những người có liên quan vụ xử án chi tiền bịt miệng diễn viên phim người lớn Stormy Daniels trước năm bầu cử 2016.
Ông Trump đối mặt với 34 tội danh, cáo buộc ông tìm cách làm sai lệch hồ sơ kinh doanh để che đậy khoản thanh toán 130.000 USD cho bà Daniel khi đó.
Người thực hiện khoản thanh toán này là ông Michael Cohen, cựu luật sư của ông Trump.
Nhằm ngăn bà Daniel phát biểu công khai trước cuộc bầu cử năm 2016 về nghi vấn cả hai có quan hệ tình dục từ 10 năm trước đó.
Thế nhưng ông Trump đã phủ nhận cáo buộc trên.
Mệnh lệnh của thẩm phán Merchan cũng cấm ông Trump đưa ra hoặc chỉ đạo người khác bình luận công khai về những người liên quan vụ xử.
Tuy nhiên, lệnh cấm không được áp dụng đối với ông Alvin Bragg, trưởng lý quận Manhattan, vì ông là quan chức đắc cử lẫn bản thân thẩm phán.
Quyết định trên được đưa ra vài giờ sau khi cựu Tổng thống Trump công kích thẩm phán Merchan và con gái trên mạng xã hội Truth Social.
Ông Trump gọi vị thẩm phán là người thực sự được chứng nhận là ghét Trump.
Và ông ta là trường hợp vô cùng nghiêm trọng mắc hội chứng loạn trí vì Trump.
Theo ông Trump, vì ghét mình nên thẩm phán Merchan sẽ không xử án công minh.
Ông Merchan là thẩm phán thứ ba đưa ra lệnh cấm trên trong quá trình thụ lý vụ xử ông Trump.
Ông Trump đang đối mặt với bốn vụ truy tố với tổng cộng 91 tội danh.
Ngoài New York, cựu tổng thống còn bị cáo buộc âm mưu lật ngược kết quả bầu cử dẫn đến bạo loạn đồi Capitol năm 2021.
Can thiệp bầu cử bang Georgia và giữ trái phép tài liệu mật sau khi rời Nhà Trắng.
Ứng viên Tổng thống Cộng hòa chỉ trích các vụ truy tố này là nỗ lực can thiệp bầu cử của chính quyền Tổng thống Joe Biden.
Tôi không hiểu vì sao lại bắt đầu xét xử ngay giữa mùa bầu cử, thật không công bằng.
Công tố viên hạt Fulton đề xuất bắt đầu xử ông Trump ngày 5 tháng 8 trong vụ truy tố ở bang Georgia.
Còn tòa án liên bang Florida dự định xử vụ giữ trái phép tài liệu mật vào ngày 20 tháng 5.
Trong khi đó, Tòa án Liên bang Washington chưa ấn định ngày xử cáo buộc âm mưu lật ngược kết quả bầu cử.
Bởi tòa án tối cao Mỹ đang xử lý đơn kháng cáo từ ông Trump liên quan đến quyền miễn truy tố của Tổng thống.
Với chiến dịch của ông Biden, loạt bê bối pháp lý của đối thủ vừa là thách thức vừa là cơ hội.
Nhà Trắng nhìn chung không bình luận, tránh để Trump có lý do để củng cố tuyên bố rằng ông là nạn nhân chính trị.
Trong khi chiến dịch của ông Biden gần đây tăng cường công kích cựu tổng thống.
James Singer, phát ngôn viên chiến dịch tranh cử của ông Biden nói ngày 25 tháng 3.
Donald Trump yếu kém và tuyệt vọng, dù là một người đàn ông hay ứng viên tổng thống.
Chiến dịch của ông ấy không thể huy động tiền, ông ấy không quan tâm vận động tranh cử.
Và mỗi lần mở miệng, ông ấy càng khiến cử tri trung lập và ngoại ô lánh xa vì chương trình nghị sự nguy hiểm của mình.
Ông Trump tích cực tranh cử hơn ông Biden trong giai đoạn đầu mùa bầu cử năm nay.
Tình hình đảo chiều từ siêu thứ ba mùng 5 tháng 3 khi hai ứng viên đều thắng lớn và gần như chắc chắn để giành đề cử của đảng.
Kể từ đó đến nay, ông Trump chỉ có hai sự kiện vận động ở Georgia và Ohio.
Ông hủy sự kiện ở bang Arizona để dành sự ủng hộ cho ứng viên thượng nghị sĩ Brenner Moreno.
Ngoài cuộc bầu cử sơ bộ tại bang Florida hôm 19 tháng 3, ông Trump tuần trước không tham dự cuộc vận động nào.
Ông chơi golf và tổ chức các cuộc gặp chính trị tìm cách gây quỹ.
Trong khi đó, chiến dịch vận động của Tổng thống Biden hoạt động bùng nổ hơn.
Ông và cấp phó Kamala Harris cùng đến các bang chiến trường quan trọng, tổ chức hơn 10 sự kiện ở Georgia.
chiến lược gia chính trị charlie hogan không bất ngờ khi ông trump đã đưa ra một cuộc gặp chính trị